hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Bộ Ngoại giao, các cơ quan liên quan thống nhất phương án, kế hoạch tổ chức bàn giao, khánh thành dự án.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chủ trì, phối hợp với các cơ quan liên quan rà soát kỹ kế hoạch, phương án vận hành khai thác dự án và phê duyệt kế hoạch vận hành để sẵn sàng tiếp nhận, vận hành khai thác giai đoạn đầu khi có ý kiến của hội đồng.

Tuyên truyền với yêu cầu cung cấp thông tin đầy đủ, rõ ràng, kịp thời cho nhân dân.
Trong đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung tuyên truyền về kế hoạch, phương án tổ chức khai thác dự án.
Dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông được khởi công vào tháng 10 năm 2011, là tuyến đường sắt đô thị thứ hai tại Việt Nam được khởi công xây dựng sau tuyến đường sắt đô thị Nhổn, ga Hà Nội.
Tới nay, dự án đã trải qua 5 đời Bộ trưởng Giao thông Vận tải, gồm các ông Đào Đình Bình, Hồ Nghĩa Dũng, Đinh La Thăng, Trương Quang Nghĩa và hiện tại là ông Nguyễn Văn Thể.
Chủ đầu tư dự án là Bộ Giao thông Vận tải.
Ban đầu, Bộ giao Cục Đường sắt Việt Nam làm đại diện chủ đầu tư.
Tuy nhiên, do yếu kém, thiếu kinh nghiệm của cục này nên năm 2014, bộ này quyết định chuyển dự án về Ban Quản lý Dự án Đường sắt làm đại diện chủ đầu tư.
Dự án sử dụng vốn vay ODA của Trung Quốc với tổng mức đầu tư ban đầu là 8.770 tỷ đồng, gần 553 triệu USD.
Sau đó đội vốn lên 18.002 tỷ đồng, hơn 868 triệu USD.
Trong số này, vốn vay là 13.867 tỷ đồng, vốn đối ứng từ phía Việt Nam là 4.134 tỷ đồng.
Đang thi công, thấp hơn tuyến nhổn ga Hà Nội và hai tuyến của Thành phố Hồ Chí Minh.
Do sử dụng vốn vay ODA nên dự án đi kèm điều kiện sử dụng nhà thầu, vật tư, thiết bị của bên tài trợ vốn.
Tiến độ dự án ban đầu được xác định đưa vào khai thác thương mại từ tháng 6 năm 2015, sau đó lùi tới tháng 6 năm 2016.
Rồi tháng 12 năm 2016, tháng 2 năm 2017, tháng 10 năm 2017, quý 2 năm 2018, cuối năm 2018, tháng 4 năm 2019.
Đầu năm 2020, cuối năm 2020, đầu năm 2021, giữa năm 2021 và tới nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu tới ngày 10 tháng 11, Bộ Giao thông Vận tải phải bàn giao cho Hà Nội để đưa vào khai thác.
Đánh dấu hoàn thành cơ bản phần xây dựng và lắp đặt thiết bị.
Đoàn tàu chính thức chạy thử từ tháng 9 năm 2018.
Cuối năm 2018, Bộ Giao thông Vận tải công bố dự án hoàn thành cơ bản phần xây lắp.
Phần công việc còn lại chủ yếu liên quan đến giấy tờ, thủ tục và sẵn sàng cho giai đoạn chạy thử toàn bộ hệ thống để đánh giá an toàn và nghiệm thu.
Tuy nhiên, do thủ tục, hồ sơ của dự án chưa đủ cơ sở để Bộ Giao thông Vận tải cho phép chạy thử nên phải lùi tới cuối năm 2019 rồi đầu năm 20 sau Tết Nguyên đán.
Khi thủ tục đã sẵn sàng.
Để chạy thử toàn hệ thống, dịch COVID-19 lại bùng phát, các quốc gia hạn chế đi lại, nên nhân sự của nhà thầu Trung Quốc và tư vấn ACT.
Đơn vị được thuê để đánh giá an toàn hệ thống, về nước nghỉ Tết không kịp quay lại Việt Nam để tiếp tục công việc.
Cuối tháng 4 năm 2021, tư vấn ACT cấp chứng nhận an toàn hệ thống kèm theo 16 khuyến cáo về an toàn cho dự án.
Bộ Giao thông Vận tải hoàn thành nghiệm thu công trình.
Và gửi Hội đồng thẩm định nhà nước về công trình xây dựng.
Song song quá trình này, Bộ Giao thông Vận tải đã bàn giao hồ sơ kỹ thuật cho công ty Metro Hà Nội, đơn vị khai thác thương mại.
Để khi được hội đồng thông qua sẽ rút ngắn thời gian bàn giao cho Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đưa vào khai thác.
Dù chưa đưa vào khai thác thương mại, nhưng từ năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải đã phải bố trí để trả nợ gốc khoản vay 250 triệu USD của dự án này.
Khoản vay bổ sung do tăng vốn.
Với dự án đường sắt Cát Linh Hà Đông, Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần báo cáo chỉ ra nguyên nhân và trách nhiệm các bên dẫn tới chậm tiến độ, đội vốn.
Về nguyên nhân chủ quan, do thiết kế cơ sở sơ sài, chưa lường hết được quy mô, tính chất, công năng nên phải điều chỉnh thiết kế kỹ thuật.
Làm tăng tổng mức đầu tư nên phải vay bổ sung, quá trình làm thủ tục và giải ngân kéo dài.
Đơn vị cung cấp vốn vay là Ngân hàng xuất nhập khẩu Trung Quốc, không thiết lập đại diện thường trú tại Việt Nam, ảnh hưởng đến hiệu quả điều hành cấp vốn thực hiện dự án.
Tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc, tổng thầu EPC chưa có kinh nghiệm trong triển khai dự án theo hình thức hợp đồng EPC.
Lần đầu thực hiện dự án tại Việt Nam dẫn tới công tác quản lý điều hành còn nhiều lúng túng, bất cập, thiếu hợp tác.
Các quy định và chế tài xử lý đối với hợp đồng EPC của Việt Nam chưa đầy đủ.
Về nguyên nhân khách quan, công tác giải phóng mặt bằng tại Hà Nội chậm nên không đáp ứng yêu cầu triển khai dự án.
Quy định giữa Việt Nam và Trung Quốc còn nhiều khác biệt, đặc biệt về tiêu chuẩn kỹ thuật, thủ tục, gây khó khăn trong tổ chức thực hiện.
Sự kiện Trung Quốc hạ đặt giàn khoan HD 981 trong thềm lục địa của Việt Nam vào đầu tháng 5 năm.
2014, ảnh hưởng trực tiếp đến việc thực hiện dự án, hơn một năm hạn chế các hoạt động xây dựng của tổng thầu.
Tổng lạm phát trong giai đoạn thực hiện từ năm 2008 đến năm 2011 lên tới 49.
Đã ảnh hưởng đến giá công nhân, vật tư, vật liệu xây dựng.
Bộ Giao thông Vận tải đã nhận trách nhiệm chỉ đạo về mình trên cương vị chủ đầu tư.
Trách nhiệm trực tiếp là Ban Quản lý Dự án Đường sắt.
Sau Bộ Giao thông Vận tải là trách nhiệm của Tổng thầu Công ty hữu hạn Tập đoàn Cục 6 Đường sắt Trung Quốc.
Đơn vị được bên cho vay vốn chỉ định thầu theo hợp đồng vay ODA.
Trách nhiệm của tư vấn giám sát là công ty trách nhiệm hữu hạn giám sát xây dựng Viện Nghiên cứu Thiết kế Công trình Đường sắt Bắc Kinh.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chịu trách nhiệm về việc giải phóng mặt bằng chậm.
Tốc độ khai thác thương mại trung bình 35 km/h. Dự kiến mỗi đoàn tàu sẽ có 4 toa, cách nhau 3 đến 5 phút trên một chuyến.
Giai đoạn khai thác thương mại ban đầu sẽ có 5 đoàn tàu chạy liên tục hai chiều, cách nhau 10 phút, hệ thống điều khiển tự động.
Về giá vé khi khai thác thương mại, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã thống nhất giá vé tháng là 200.000 đồng trên vé trên tháng.
Vé ngày là 30.000 đồng trên vé trên ngày, vé lượt từ 8.000 đến 15.000 đồng trên vé trên lượt, tùy theo chiều dài chặng đường khách đi.
Công ty Metro Hà Nội là đơn vị vận hành đã tuyển dụng và đào tạo gần 800 người vận hành tuyến đường sắt.
Trong đó có 201 người được đào tạo tại Trung Quốc.
Thực hiện tư vấn bàn giao, tiếp nhận dự án và quản lý, khai thác thương mại trong 12 tháng.
Tần suất khoảng 34 tuyến buýt, chiếm 30% số lượng tuyến của toàn mạng lưới xe buýt Hà Nội để thuận lợi cho khách đi lại.
Hà Nội cũng dự tính xây dựng các điểm bãi đỗ xe và gửi xe cá nhân tại các nhà ga, các phương thức giao thông để tiếp cận người đi bộ.
Xe taxi sẽ không bị cấm dừng đỗ, đón trả khách khi tiếp cận các nhà ga.